Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hàng nghìn doanh nghiệp trên địa bàn cả nước đang đứng trước bờ vực phá sản hoặc phải hoạt động cầm chừng.
Tại tỉnh Hà Tĩnh thì các doanh nghiệp hoạt động về lữ hành, khách sạn, nhà hàng đều phải gồng mình trước ảnh hưởng của dịch bệnh.
Và đang trông chờ vào những chính sách hỗ trợ kịp thời từ chính phủ.
Khi dịch bệnh xảy ra, công ty cổ phần lữ hành Thành Sen phải đóng cửa, 40 cán bộ của đơn vị này buộc phải nghỉ việc không lương.
Trong khi đó, các khoản chi phí như lãi suất ngân hàng, thuế, bảo hiểm xã hội vẫn phải đóng hàng tháng, khiến công ty gặp nhiều khó khăn.
Đề nghị là chính phủ hỗ trợ là giảm lãi suất ngân hàng và giãn nợ vay ngân hàng hoặc dừng trong một cái thời gian hiện tại.
Cái thứ hai là về công tác thuế thì giảm thuế và giảm cái thời gian, giảm thời gian nộp thuế.
Còn tại hệ thống trường mầm non quốc tế Nguyễn Du Plus.

Đóng cửa, toàn bộ giáo viên phải nghỉ dạy, mọi khoản thu dường như về không.
Nhưng đơn vị phải gồng mình để chi trả tiền lãi ngân hàng, bảo hiểm xã hội và một phần tiền lương để duy trì cuộc sống cho hơn 250 cán bộ, giáo viên.
Chúng tôi kiến nghị một là giãn cái nợ vay, tức là các cái khoản vay trung dài hạn có thể là thêm 2 đến 3 năm, có thể cho các trường vay thêm các cái một số khoản vay bằng tín chấp. Thì chúng tôi cũng đề nghị rằng là phải có sự phối hợp nhịp nhàng giữa trung ương, chính quyền địa phương và các ngân hàng để các cái chính sách của chính phủ sẽ sớm về với doanh nghiệp.
Hiện một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh buộc phải chuyển sang các hình thức bán hàng trực tuyến hoặc kinh doanh thêm các lĩnh vực khác để cầm cự.
Nhưng tất cả chỉ là biện pháp tạm thời trước mắt.
Về lâu dài, rất cần sự quan tâm, hỗ trợ kịp thời từ chính quyền địa phương, vì lúc này là thời điểm mà doanh nghiệp cần nhất những phao cứu sinh.
Từ các chính sách của chính phủ.